Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chấp thuận chủ trương cho Sở Giao thông Vận tải thí điểm các giải pháp ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong quản lý, điều hành giao thông thông minh.
Vị trí thí điểm dự kiến là các giao lộ đường Điện Biên Phủ với đường Pasteur, Tam Kỳ Khởi Nghĩa, Phạm Ngọc Thạch và Hai Bà Trưng thuộc quận 3 và quận 1.
Đây là trục đường có mật độ giao thông đông đúc, thường xuyên xảy ra tình trạng ủng ứ.
Khi triển khai, hệ thống camera ứng dụng trí tuệ nhân tạo sẽ tự động nhận diện biển số, đo đếm, tính toán dòng giao thông để đưa ra giải pháp điều khiển tối ưu.
Bên cạnh đó, còn tự động phát hiện các lỗi vi phạm an toàn giao thông, gửi về Trung tâm Giám sát và Điều khiển Giao thông thông minh của thành phố.
Dự kiến tới đây, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm sẽ đề xuất thí điểm ứng dụng trí tuệ nhân tạo nhận diện tự động phương tiện lưu thông.
Vào khu vực sân bay Tân Sơn Nhất và các phương tiện hoạt động kinh doanh vận tải dừng đổ trái phép, đón trả khách không đúng nơi quy định.